Kiểm toán nhà nước đã họp báo công bố kết quả kiểm toán năm 2018 về tình hình thu chi ngân sách nhà nước.
Kiểm toán đã giúp tăng thu gần 20.000 tỷ đồng cho ngân sách, giảm chi hơn 23.000 tỷ đồng.
Qua kiểm toán hơn 2.000 dự án, kiểm toán nhà nước đã kiến nghị xử lý tài chính hơn 5.000 tỷ đồng.
Báo cáo kiểm toán cho thấy còn nhiều sai sót trong khâu quản lý chi đầu tư từ khâu thẩm định phê duyệt chủ trương.
Quyết định đầu tư dự án, v v.
Đặc biệt là việc chưa xác định rõ nguồn khả năng cân đối khi quyết định đầu tư, xác định tổng mức đầu tư không chính xác.
Phải điều chỉnh nhiều lần, giá trị lớn trong quá trình thực hiện.
Công tác nghiệm thu thanh toán tại hầu hết các dự án còn nhiều sai sót.
Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị Quốc hội hủy bỏ, sửa đổi bổ sung, ban hành mới 160 văn bản pháp luật.
Nhằm bịt lỗ hổng về cơ chế tránh thất thoát lãng phí.